Tối ngày 3 tháng 6 tại huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La đã diễn ra lễ khai mạc Ngày hội Xoài Yên Châu 2000.
Đây là sự kiện lớn nhất từ trước đến nay của tỉnh Sơn La nhằm mục đích tuyên truyền.
Quảng bá thương hiệu xoài Yên Châu nói riêng và xoài Sơn La nói chung đến với đông đảo bạn bè và du khách trong và ngoài tỉnh.
Ngày hội Xoài Yên Châu năm 2017 có 26 gian hàng trưng bày các sản phẩm nông sản nổi tiếng của tỉnh Sơn La.
Trọng tâm là giới thiệu hai giống xoài lâu đời và nổi tiếng của địa phương là xoài tròn và xoài hôi.
Đây là hoạt động có ý nghĩa lớn trong quá trình xây dựng và phát triển thương hiệu xoài Sơn La.
Được biết, trong thời gian vừa qua, 3 tấn xoài đầu tiên của tỉnh đã được xuất khẩu sang thị trường Australia.
Một trong những thị trường lớn và khó tính trên thế giới.
Tính riêng năm 2016, giá trị sản xuất của cây xoài đạt 122.831 triệu đồng, chiếm 12,92% giá trị xuất khẩu cây ăn quả.
Thông qua sự kiện này, tỉnh Sơn La.
Hy vọng nhận được sự quan tâm giúp đỡ của các cơ quan nhà nước và các doanh nghiệp để giúp cho ngành xoài Sơn La tìm được hướng đi đúng đắn.
Mang lại giá trị kinh tế cao cho đồng bào các dân tộc tỉnh Sơn La nói riêng và sự phát triển của cả tỉnh nói chung.